Sau khi kết thúc tham dự hội nghị thượng đỉnh G20, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn.
Cấp cao Việt Nam đã thăm tỉnh Wakayama và dự lễ hội hoa sen Nhật Việt tại thành phố Kinokawa.
Phát biểu tại lễ hội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vui mừng và trân trọng cảm ơn chính quyền.
Và người dân tỉnh Wakayama, thành phố Kinokawa đã dành cho đoàn sự đón tiếp nồng nhiệt trong.
Ngày hội Hoa sen Nhật Việt thắm tình hữu nghị hai nước. Thủ tướng nêu rõ, cùng với sự phát triển.
Của quan hệ hai nước, sự giao lưu hợp tác giữa các địa phương hai nước, trong đó có tỉnh Wakayama.
Cũng đang phát triển mạnh mẽ, hỗ trợ cho nhau nhất là trong các lĩnh vực du lịch, dịch vụ và nông nghiệp.
Theo mô hình phát triển bền vững. Thủ tướng nhắc lại câu ca dao của người dân Việt Nam về hoa sen.
Hoa sen sao khéo giữ màu, nắng nồng không nhạt, mưa dầu không phai.
Để chúc cho lễ hội hoa sen Nhật Việt thành công tốt đẹp cũng như tình.
Hữu nghị, quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam Nhật Bản, quan hệ giữa tỉnh Wakayama.
Và các địa phương Việt Nam ngày càng phát triển mạnh mẽ, tinh thần sâu sắc, thắm màu không phai.
Tại buổi lễ, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng ông Nikai Toshihiro.
Tổng thư ký Đảng LDP, Chủ tịch Liên minh nghị sĩ hữu nghị Nhật Bản Việt Nam đã cùng trồng cây.
Hoa anh đào để ghi dấu sự kiện hữu nghị đặc biệt này tại thành phố Kinokawa.
Trưa cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới sân bay quốc tế Kansai, rời Osaka lên đường.
Với nước dự lễ ký kết hiệp định thương mại tự do EVFTA và hiệp định bảo hộ đầu tư giữa Việt Nam và.
Liên minh châu Âu EU. Dự kiến sau lễ ký EVFTA và EVIPA, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng.
Đoàn cấp cao Việt Nam sẽ rời Hà Nội lên đường đến Tokyo, bắt đầu chuyến thăm Nhật Bản theo lời.
Mời của Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe.